Tiệm vàng Trần Thị Lệ Thu, trú tại thị trấn Cái Dầu, huyện Châu Phú, tỉnh An Giang đã thực hiện nhiều vụ trộm tại các tiệm vàng trên địa bàn thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang.
Vào sáng ngày hôm nay, Công an thành phố Long Xuyên cho biết vừa bắt và ra quyết định tạm giữ hình sự đối tượng Thu để tiếp tục điều tra về hành vi trộm cắp tài sản.
Trước đó vào ngày 11 tháng 4, trong lúc chị Lê Thị Thùy Dương đang đứng bán hàng tại tiệm vàng Kim Mai thuộc khóm 6, phường Mỹ Long, thành phố Long Xuyên.
Thì Thu vào vờ hỏi mua hàng. Lợi dụng sự sơ hở của chị Dương, Thu đã lấy một chiếc lắc bằng vàng trị giá gần 30 triệu đồng rồi bỏ trốn.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, vào chiều cùng ngày, lực lượng công an đã bắt giữ được Thu.
Tại cơ quan điều tra, Thu khai nhận bằng thủ đoạn trên đã lấy trộm một sợi dây chuyền khoảng 11 chỉ vàng tại một tiệm vàng khác thuộc phường Mỹ Xuyên, thành phố Long Xuyên.
Một tụ điểm đánh bạc ăn thua bằng tiền tại ấp An Thành, xã Phú Đức, huyện Long Hồ, tỉnh Vĩnh Long vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Vĩnh Long bắt quả tang.
Nhận được tin báo của nhân dân tại khu đất chống thuộc ấp An Thành, xã Phú Đức, huyện Long Hồ có một nhóm người tụ tập tổ chức đánh bạc.
Lực lượng công an tiến hành kiểm tra và bắt quả tang 15 đối tượng đang tham gia đá gà ăn thua bằng tiền.
Tại hiện trường, cơ quan công an thu giữ 5 con gà, 4 xe mô tô, nhiều dụng cụ dùng vào việc đá gà và số tiền hơn 18 triệu đồng.
Sở Y tế Hà Nội yêu cầu Bệnh viện Đa khoa Xanh Pôn phối hợp với các đơn vị liên quan khẩn trương làm rõ sự việc người nhà bệnh nhân tấn công một bác sĩ của bệnh viện này.
Theo hình ảnh trích xuất từ camera đặt tại khoa phẫu thuật tạo hình Bệnh viện Xanh Pôn, sự việc xảy ra vào lúc 23 giờ ngày 13 tháng 4 tại phòng khám.
Trong lúc bác sĩ đang trao đổi với người nhà bệnh nhân.
Thì bất ngờ người này đứng dậy xông đến đánh vào mặt bác sĩ.
Ngay cả khi có một nhân viên của bệnh viện vào căn ngăn thì người này vẫn tiếp tục cãi vã và chỉ dừng lại khi lực lượng chức năng đến.
Bản tin nhanh lúc 15 giờ hôm nay đến đây là hết. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi và xin kính chào tạm biệt.